Thưa quý vị và các bạn, tháng 3 những cây sơn tra bước vào vụ đơm hoa kết trái.
Sắc hoa trắng bao phủ những quả đồi và trải dài trên những dẻo cao miền sơn cước.
Đây là thời điểm lý tưởng để du khách đến trải nghiệm ngắm hoa.
Tìm hiểu cuộc sống và những nét văn hóa ấn tượng của người dân vùng cao nơi đây.
Còn trên mạng xã hội, hoa sơn trà cũng đang khoe sắc rực rỡ.
Qua những chia sẻ của cư dân mạng bên cảnh sắc tuyệt đẹp của đất nước.
Hoa sơn tra đẹp nhất có lẽ ở Nậm Nghiệp, Sơn La.
Mùa này hoa bung nở trắng xóa như bông.
Đây là loài cây mộc mạc chịu được sương gió mưa dầm.
Biểu tượng cho sức sống bền bỉ kiên cường của người Hơ Mông.
Mọi người có thể đến Nậm Nghiệp ngắm hoa sơn tra, săn mây.
Tắm suối nước nóng Ngọc Chiến, những trải nghiệm rất đáng để thử trong tháng 3 này.
Mình đã đi Nậm Nghiệp để ngắm sơn tra, mảnh đất này còn khá hoang sơ.
Đây cũng là cung đường mới cho những người muốn leo đỉnh Tà Chì Nhù.
Nếu trekking qua bản Nậm Nghiệp thì đường leo sẽ khoảng 10 km cả lên và xuống.
Chính bởi vẻ đẹp ấn tượng của rừng Sơn Tra trên mạng xã hội.
Cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều hình ảnh của loại hoa này.
Những trải nghiệm khi được đặt chân tới.
Vùng đất Tây Bắc của Tổ quốc.
Mỗi một khoảnh khắc đều được cư dân mạng lưu giữ cùng niềm tự hào trước cảnh sắc tuyệt đẹp của đất nước.
Du khách đắm chìm say mê chụp ảnh bên những gốc sơn tra cổ thụ.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng Sơn Tra chính là một trong những lý do.
Để đưa du khách đến và ở lại với Sơn La.
Góp phần quảng bá hình ảnh con người của vùng đất này đến với du khách.
Không chỉ khách du lịch trong nước mà còn đối với du khách nước ngoài.
Hình ảnh Ngày hội Hoa Sơn Tra năm 2024 tại Sơn La cũng đang được cư dân mạng chia sẻ trên các diễn đàn.
Vẻ đẹp của hoa sơn tra được ví như thiếu nữ Mông miền Sơn Cước, tự nhiên, bình dị, tràn đầy sức sống.
Thu hút biết bao du.
Khách tìm về trải nghiệm và lưu giữ khoảnh khắc đáng nhớ.
Ngày hội Hoa Sơn Tra là một sản phẩm du lịch độc đáo, vừa phát triển nông nghiệp, liên kết du lịch, vừa gắn với bảo tồn văn hóa dân tộc.
Đến đây, du khách không chỉ được ngắm sơn tra mà còn được trải nghiệm cuộc sống giản dị, cảm nhận sự gần gũi, thân thiện, mến khách của người dân vùng cao nơi đây.
Nhiều cư dân mạng cho rằng tiềm năng du lịch của miền Tây Bắc còn rất lớn, các địa phương đã đi rất đúng hướng.
Lựa chọn và phát triển những sản phẩm du lịch mang bản sắc. Những vẻ đẹp vốn có cùng cách làm du lịch xanh, chú trọng những trải nghiệm mới mẻ.
Đây chính là điều đã đưa du khách đến với mỗi vùng đất.
Thúc đẩy liên kết phát triển du lịch vùng Tây Bắc mở rộng, đây là một hướng đi bền vững đang được các địa phương triển khai.
Mong rằng du lịch vùng Tây Bắc sẽ phát triển tương xứng với tiềm năng và lợi thế sẵn có.
Bởi cảnh sắc thiên nhiên ở đây tuyệt đẹp và độc đáo.
Nhiều du khách đã lựa chọn hành trình khám phá Tây Bắc và nói rằng sẽ quay trở lại nơi đây, giữ được du khách quay trở lại chính là thành công trong làm du lịch.
Sẽ thật tuyệt vời khi những mảng màu sống động về một Việt Nam tươi đẹp được quảng bá thông qua mạng xã hội.
Cư dân mạng mong muốn du khách sẽ trải nghiệm và chia sẻ trên các nền tảng số ngày một nhiều hơn về cảnh sắc con người miền núi Tây Bắc.
Về những vùng hoa bản địa độc đáo và riêng có, ghi dấu trong lòng bạn bè quốc tế về hình ảnh đất nước ta tươi đẹp, con người Việt Nam hiền hòa, mến khách.